Khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển phía nam của khu vực huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Cà Mau trở vào cho đến Kiên Giang cũng như là vùng vịnh Thái Lan.
Trong đêm nay và ngày mai có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.